Sáng nay ngày 13 tháng 8, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 26 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Điều hành phần chất vấn nhóm vấn đề về việc thực hiện các chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong việc tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản như giáo dục đào tạo, y tế, giải quyết việc làm.
Công tác giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong phiên chất vấn sáng nay, đại biểu Bùi Sỹ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Cùng nhiều đại biểu tại các đầu cầu như Quảng Bình, Tuyên Quang đã đặt câu hỏi chất vấn đối với Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc Đỗ Văn Chiến về vấn đề làm thế nào để giảm nghèo bền vững cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối với vấn đề này, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến cho biết.
Đây là trăn trở của Ủy ban nhưng cũng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Sơ bộ thì báo cáo với các đồng chí là chúng tôi tính ra cái 6 giải pháp như thế này.
Thì cũng xin báo cáo với các đồng chí.
Cái thứ nhất là phải phát triển cái hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, nhất là giao thông, thông tin.
Kết nối vùng dân tộc thiểu số với vùng động lực phát triển.
Đây là một điều hết sức quan trọng.
Báo cáo với các đồng chí là trong khi chúng ta còn khó khăn thì phải giảm về các khoảng cách địa lý.
Thì đây là cái giao thông và thông tin là số 1.
Thứ hai là phải đẩy mạnh phát triển nguồn nhân lực.
Và phát triển giáo dục đào tạo vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Thứ ba là phải tạo sinh kế cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhưng mà cái quan trọng số 1 đó là phải ổn định được dân cư.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái việc mà rất lớn.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc cho rằng.
Một trong những chính sách quan trọng để giảm nghèo bền vững cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính là phải kết nối được thị trường, tạo sự cung cầu hài hòa.
Tuy nhiên, để các chính sách thực sự hiệu quả thì Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc đề xuất.
Cái lớn nhất thì câu hỏi này có lẽ là báo cáo với các đại biểu là.
Sẽ là trả lời chung cho rất nhiều đại biểu.
Tôi cũng đã tham vấn một số nhà khoa học, một số nhà dân tộc học, một số nhà quản lý.
Và các đồng chí lãnh đạo các cấp.
Thì chúng tôi thấy rằng là đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số hiện nay.
Cần nhất là chúng ta phải có được tích hợp tất.
Các chính sách lại để thành một cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Phát triển vùng dân tộc thiểu số, vùng kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Lúc này cần nhất là phải có một cái chương trình đó và có sự tập trung đầu tư nguồn lực.
Có sự tập trung chỉ đạo và có mục tiêu cụ thể, có hệ thống tiêu chí đánh giá.
Và như vậy sau 3 năm, sau 5 năm và sau 10 năm thì chúng ta đánh giá lại thì sẽ thấy kết quả rõ hơn.
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Công an Tô Lâm.
Về nhóm vấn đề công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xâm phạm tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự con người.